Sữa đậu nành là thức uống quen thuộc được nhiều người yêu thích.
Trong một cốc sữa đậu nành 250 ml chứa 25 đến 31% canxi, 11 đến 31% vitamin D, 89 đến 125 calo, 5 g chất béo, 6 đến 10 g protein, 1 đến 2 g đường.
Sữa đậu nành có lợi ích cho sức khỏe như giúp tăng vòng một, giảm cân bằng nội tiết tố estrogen.
Chống lão hóa da hiệu quả, giảm nếp nhăn, chữa nám da và tàn nhang, giảm thiểu nguy cơ các bệnh tim mạch, ung thư và rối loạn sau mãn kinh.
Sau đây là những đại kỵ khi uống sữa đậu nành.
Không được uống sữa đậu nành chưa đun sôi kỹ.
Trong sữa đậu nành sống có chứa chất ức chế men trypsin, saponin và một số chất không có lợi khác.
Nên nếu uống sữa đậu nành sống hoặc không được đun sôi kỹ sẽ gây buồn nôn, nôn, đau bụng đi ngoài, thậm chí ngộ độc.
Không nên dùng đường đỏ pha với sữa đậu nành.
Trong đường đỏ có chứa nhiều axit hữu cơ như axit lactic, axit acetic, có tác dụng kết hợp với các chất protit.
Canxi tạo thành các hợp chất biến tính, làm mất đi các chất dinh dưỡng của sữa đậu nành.
Đồng thời ảnh hưởng tới sự hấp thu và tiêu hóa của cơ thể.
Không uống sữa đậu nành cùng lúc với ăn trứng.
Uống sữa đậu nành khi ăn trứng ốp la hoặc trứng luộc là thói quen ăn sáng của khá nhiều người.
Sữa đậu nành giàu protein thực vật, chất béo, carbon hydrate, vitamin.
Khoáng chất và các chất dinh dưỡng khác.
Uống một mình thì có hiệu quả cao, nhưng khi kết hợp cùng với trứng thì lại không tốt.
Trong sữa đậu nành có một chất đặc biệt gọi là chisprin, khi kết hợp với protein trong lòng trắng trứng.
Sẽ dẫn đến làm giảm giá trị của dinh dưỡng.
Không uống sữa đậu nành thay nước lọc.
Theo các chuyên gia, dù sữa đậu nành có chứa nhiều vitamin và khoáng chất.
Nhưng bạn không nên dùng thay nước lọc hàng ngày bởi sữa đậu nành không thể thay cho nước lọc.
Nó có thể gây đầy hơi, khó tiêu, tiêu chảy do chất dinh dưỡng không được hấp thụ hết.
Ngược lại, cơ thể sẽ thiếu nước để tiến hành đào thải quét sạch độc tố trong cơ thể.
Không uống lúc đói.
Sữa đậu nành nếu uống vào lúc đói thì protein trong sữa sẽ thay đổi thành nhiệt lượng.
Và được chuyển hóa thành năng lượng.
Vì thế, nếu bạn có thói quen uống sữa đậu nành buổi sáng thì nên kết hợp với bánh mì, bánh ngọt.
Không nên chứa sữa trong phích.
Để giữ ấm sữa, một số người lưu trữ sữa trong phích nước để giữ nhiệt tốt hơn.
Nhưng họ vô tình không biết rằng nhiệt độ bên trong phích nước không phù hợp với điều kiện nhiệt độ thích hợp của sữa đậu nành.
Vi khuẩn sinh sôi có thể làm cho sữa bị ôi sau khoảng từ 3 đến 4 giờ.
Không uống cùng với thuốc.
Uống thuốc cùng sữa đậu nành sẽ làm giảm giá trị dinh dưỡng của sữa và cũng khiến công dụng của thuốc khó phát huy.
Với các loại thuốc kháng sinh còn có thể khiến dinh dưỡng của sữa bị phá hủy.
Những người không nên uống sữa đậu nành.
Người bị ung thư vú.
Trong sữa đậu nành có phytoestrogen có thể kích thích estrogen gây ra tương tác và có thể làm các tế bào ung thư phát triển nhanh hơn.
Những người có tiền sử ung thư như tử cung, buồng trứng, vú không nên sử dụng.
Người đang uống kháng sinh.
Thuốc kháng sinh có chứa erythromycin nên nhất định không được uống chung với sữa đậu nành.
Nếu kết hợp với nhau sẽ sinh ra phản ứng hóa học gây hại cho sức khỏe.
Tốt nhất, bạn nên uống sữa đậu nành và thuốc kháng sinh cách nhau ít nhất một tiếng.
Người bị loét dạ dày và viêm thận.
Đường trong sữa đậu nành có thể khiến những người này bị đầy bụng, ợ hơi và một vài triệu chứng khác.
Nhóm người này cần một chế độ ăn protein thấp.
Trong khi sữa đậu nành và các sản phẩm từ sữa đậu lại rất giàu protein, các chất chuyển hóa của nó có thể làm tăng gánh nặng cho thận.
Phụ nữ có thai.
Phụ nữ mang thai và cho con bú không nên uống nhiều sữa đậu nành vì có thể làm nguy hiểm đến sự phát triển của thai nhi.